Về thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, các quan chức và nhân viên y tế cho hay đến thời điểm hiện tại tổng số người thiệt mạng đã là hơn 21.000 người.
Trải qua trận động đất kinh hoàng, một số người Thổ Nhĩ Kỳ may mắn sống sót dự định sẽ tạm thời rời quê hương đã bị tàn phá nặng nề để đến trú ẩn ở một nơi khác.
Một số khác thì lựa chọn ở lại để chờ đợi tin tức về những người thân đang bị mắc kẹt dưới những đống đổ nát.
Tại tỉnh Kahramanmaras, miền nam Thổ Nhĩ Kỳ, tâm chấn của trận động đất 7,8 độ xảy ra hôm 6 tháng 2.
Ông Ahmed Gaze, hơn 50 tuổi, đã trải qua hai đêm hầu như không có gì để ăn trong một chiếc lều tạm trú cùng cháu trai và những người hàng xóm.
Dù luyến tiếc ngôi nhà đã gắn bó nửa đời người, ông vẫn quyết định sẽ đưa cháu trai đến Mersin, một thành phố cảng có thời tiết ấm áp hơn và điều kiện sống tốt hơn.
Nếu ở lại đây, cuộc sống của chúng tôi sẽ rất khó khăn. Chúng tôi không thể trở về nhà. Vì vậy tốt hơn là nên đến Mersin.
Trong khi đó, ông Gunder, một người may mắn sống sót khác, vẫn đang không ngừng hy vọng rằng ba thành viên còn lại trong gia đình ông sẽ sớm được cứu ra khỏi đống đổ nát. Đó là lý do duy nhất khiến ông lựa chọn tiếp tục ở lại đây.
Chúng tôi đã ở đây cả ngày lẫn đêm kể từ trận động đất. Chúng tôi đang chờ đợi, hy vọng họ sẽ được cứu. Bất chấp nhiệt.
chúng tôi đã ở đây cả ngày lận đêm kể từ trận động đất chúng tôi đang chờ đợi hy vọng họ sẽ được cứu ra khỏi đống đồ nát
chúng tôi đang chờ đợi hy vọng họ sẽ được cứu ra khỏi đống đồ nát